Thưa quý vị, vào rạng sáng nay, một đám cháy lớn đã bất ngờ bùng lên tại một căn nhà trên phố Hàng Lược.
Phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Và rất đáng tiếc, vụ cháy lớn đã khiến 4 người trong một gia đình tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 4 giờ 40 phút sáng nay, vụ cháy xảy ra tại nhà dân.
Địa chỉ số 4 phố Hàng Lược, phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố điều động ngay 3 đơn vị.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàn Kiếm.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 1.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Ba Đình.
Với tổng số 7 xe chữa cháy, xe chuyên dùng cùng 39 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tổ chức chữa cháy và cứu nạn.
nhận được tin báo trung tâm thông tin chỉ huy công an phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận ba đình
đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an phòng cháy và cứu nạn
Lãnh đạo quận Hoàn Kiếm và lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo triển khai ngay các phương án khắc phục hậu quả, chăm lo hỗ trợ nạn nhân.
Hiện các lực lượng đang điều tra làm rõ nguyên nhân cháy.